Chương trình Vinh quang Thể thao Việt Nam chào mừng 71 năm Ngày Thể thao Việt Nam và lễ trao thưởng cho các huấn luyện viên, vận động viên tiêu biểu và huấn luyện viên, vận động viên thể thao người khuyết tật xuất sắc toàn quốc năm 2016 đã được tổ chức tại Hà Nội.
Tới dự buổi lễ có lãnh đạo Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, các quan chức cấp cao của ngành thể thao cùng hàng trăm huấn luyện viên, vận động viên.
Chương trình là hoạt động nhằm chào mừng kỷ niệm 71 năm ngày truyền thống ngành thể dục thể thao, đồng thời tiếp tục đẩy mạnh cuộc vận động toàn dân rèn luyện thân thể theo gương Bác Hồ vĩ đại.
Đây là dịp nhằm ôn lại truyền thống và tôn vinh các thế hệ cán bộ qua các thời kỳ, những người đã có nhiều đóng góp trong công cuộc xây dựng và đóng góp sự phát triển ngành thể dục thể thao trong 71 năm qua.
Bên cạnh đó, khẳng định thể dục thể thao là một trong những động lực quan trọng thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của đất nước, nâng cao nhận thức của nhân dân tham gia vào các phong trào rèn luyện thân thể và hoạt động thể thao.
Phần cuối chương trình, Vinh quang thể thao Việt Nam là lễ trao giải thưởng nhằm tôn vinh các vận động viên, huấn luyện viên tiêu biểu và vận động viên, huấn luyện viên thể thao người khuyết tật xuất sắc toàn quốc năm 2000.
Những người đã nỗ lực, cố gắng trong luyện tập và thi đấu, mang vinh quang về cho thể thao nước nhà trong suốt một năm qua.